Mặc dù thi công trong giai đoạn này là hết sức khó khăn bởi do trời mưa rét kéo dài.
Tranh thủ những ngày trời lạnh, khô ráo là các đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ. Đơn vị thi công cũng cố gắng khắc phục cho bà con đi trong cái dịp Tết cho hoàn thành, kể cả làm cả ngày cả đêm. Em tôi vẫn là khắc phục những cái trước mắt là khắc phục những cái ổ gà vì vá cho bà con đi phục vụ trong cái dịp Tết năm nay. Rồi sang năm thì đơn vị mới triển khai là đổ bê tông mặt đường và.
Trên địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị, nhiều công trình đường và cầu dân sinh.
Đang được các đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ, sớm hoàn thành, giúp người dân đi lại thuận lợi hơn.
Được sự quan tâm của các ban ngành và chính quyền địa phương.
Người dân ở vùng núi tỉnh Quảng Trị đón Tết Nguyên đán năm nay trong không khí vui tươi và đầm ấm hơn.
Tiếp theo chương trình.
Tuyết phủ trắng đỉnh đèo Ô Quý Hồ, Sapa.
Chính thức thông xe cầu Long Kiển sau sự cố sập cầu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, không khí lạnh liên tục tăng cường.
Khiến thời tiết các tỉnh miền Bắc nhiều nơi rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá.
Trời rét đậm rét hại còn kéo dài trong 10 ngày tới. Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, sáng ngày 31 tháng 1 ở Sapa trời mưa rét, nhiệt độ đã giảm xuống quanh mức 0 độ, tuyết rơi khá dày. Dự báo đêm nay, khả năng tuyết sẽ tiếp tục rơi tại Sapa và cả nhiều điểm vùng núi cao trên 1.500 m ở miền Bắc. Đồng thời rét đậm rét hại tiếp tục bao trùm.
Các tỉnh thành miền Bắc xuống đến khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất hôm nay dự báo 11 đến 14 độ C, về đêm là 8 đến 12 độ C, vùng núi 5 đến 8 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ C.
Cảnh báo đợt rét đậm rét hại này sẽ kéo dài đến hết ngày năm tháng 2.
Sáng nay tuyết đã phủ trắng đèo Ô Quý Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đây là dịp để du khách ngắm tuyết đẹp nhất trong năm nay.
Tuy vậy, nhiệt độ giảm xuống ở mức rét hại cũng ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khoảng 10 giờ sáng nay, tại khu vực Trạm Tôn trên đỉnh đèo Ô Quý Hồ.
Tuyết đã phủ trắng cành cây, ngọn cỏ, tạo nên hiện tượng thiên nhiên kỳ thú.
Rất nhiều du khách, nhất là những du khách miền Nam.
Đang có mặt tại khu du lịch quốc gia Sapa, thích thú khi lần đầu tiên được ngắm tuyết rơi.
Cảm nghĩ của mình bây giờ là rất là tuyệt vời.
Vì thời tiết của Việt Nam rất hiếm khi nó được có những không khí.

Được như các nước châu Âu như bây giờ.
Thật là tuyệt vời, cảm giác rất tuyệt vời.
Đây là một dịp rất là may mắn đối với mình.
Từ một thành phố Quy Nhơn, thành phố biển, mình lên với Sapa.
Và làm cho mình rất là sảng khoái.
Và với cảm giác như thế này thì mình nghĩ rằng là không dễ dàng gì có được trong đời.
Và hy vọng rằng là mọi du khách sẽ có cơ hội để tranh thủ dịp này đến với Sapa.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai quan trắc được.
Nhiệt độ thấp nhất tại nhiều khu vực trên địa bàn Lào Cai đang tiếp tục giảm sâu.
Trong đó, thị trấn Bắc Hà rét hại 4,7 độ C.
Đặc biệt, khu du lịch quốc gia Sapa chỉ còn khoảng 1 độ C.
Đây là mức giảm nhiệt thấp nhất ghi nhận được tại Sapa tính từ đầu mùa đông đến nay.
Trước tình trạng rét đậm rét hại diễn biến khó lường.
Tỉnh Lào Cai đã ra công điện yêu cầu các địa phương tiếp tục chủ động cùng người dân.
Phòng chống rét cho người, đàn gia súc, gia cầm, cây trồng các loại để giảm thiểu thiệt hại.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Theo quy định của pháp luật. Không những thế, đối với các bãi trông giữ xe có phép.
Nếu để xảy ra vi phạm quá 3 lần cũng sẽ bị thu hồi giấy phép trông giữ xe.
Thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ rà soát các điểm trông giữ xe.
Điểm đậu xe tránh xảy ra ủn tắc, đồng thời triển khai hệ thống đỗ xe thông minh.
Đảm bảo tính minh bạch, góp phần xây dựng trật tự đô thị.
Ngày sau sự cố xe quá tải gây sập một nhịp cầu Long Kiển, chiều nay cầu Long Kiển đã chính thức.
Sửa chữa xong và thông xe.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, sau một thời gian sửa chữa.
Nhịp cầu Long Kiển bị sập trên đường Lê Văn Lương, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Đã chính thức hoàn thành.
Vào hồi 13 h ngày 31 tháng 1 cho các phương tiện lưu thông hai chiều qua cầu.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn, chỉ có các loại xe tải trọng dưới 3,5 tấn.
và chiều cao từ 2,2 mét trở xuống mới được qua cầu.
Cấm tuyệt đối các loại xe có tải trọng vượt quá 3,5 tấn.
và chiều cao quá 2,2 mét đi qua cầu.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị người điều khiển phương tiện.
Khi lưu thông phải chấp hành theo quy định của hệ thống tín hiệu giao thông.
Và người điều tiết giao thông trên đường.
Trước đó vào 22 h 30 phút ngày 19 tháng 1, một nhịp cầu Long Kiển bị gãy sập.
Kéo theo một xe tải và xe máy rơi xuống sông.
May mắn không có thương vong về người nhưng làm sập một nhịp khoang thông thuyền.
Và ảnh hưởng đến toàn bộ cầu.
Nguyên nhân được xác định do tài xế Nguyễn Thanh Lâm.
Tuổi, ngụ ở Biên Hòa, Đồng Nai, cầm lái chiếc xe ben mang biển kiểm soát 60C 289.
Chở 15 tấn vật liệu xây dựng đi qua cầu.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 1 năm 2000.
Ước tính tăng cao ở mức 20,9% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Chủ yếu do thời gian nghỉ Tết Nguyên đán năm nay không trùng vào tháng 1 như năm 2015.
Và là thời điểm các doanh nghiệp tập trung sản xuất.
Hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết.
Trong các ngành công nghiệp, ngành chế biến chế tạo tăng 23,4.
Ngành sản xuất và phân phối điện tăng mười năm bốn.
Ngành khai khoáng tăng 10,5.
Ngành cung cấp nước và xử lý rác thải, nước thải tăng 6,8.
Trong tháng 1 năm nay, một số ngành có chỉ số sản xuất tăng cao so với cùng kỳ năm trước.
Như khai thác quặng kim loại, sản xuất sản phẩm điện tử, máy vi tính và sản phẩm quang học.
Khai thác than cứng và than non.
Một số sản phẩm công nghiệp chủ yếu tháng 1 năm 2018 tăng cao so với cùng kỳ năm trước.
Như tv, sữa bột, vải dệt từ sợi tổng hợp hoặc sợi nhân tạo, xi măng, sắt, thép thô.
Còn một số sản phẩm tăng thấp hoặc giảm: bột ngọt, giày, dép da, thức ăn cho gia súc, phân ure, dầu thô khai thác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương, Hội Khoa học và Công nghệ.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả Việt Nam và tổ chức hợp tác.
Và Phát triển Đức đã tổ chức trao giải thưởng quốc gia về hiệu quả năng lượng trong công nghiệp năm 2019.
Sau gần 2 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 33 hồ sơ từ các doanh nghiệp hoạt động trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Và có mức tiêu thụ năng lượng lớn ở cả ba miền Tổ quốc như chế biến thủy sản, thực phẩm, dệt may, sản xuất nhựa.
Cung cấp nước, lọc hóa dầu, cao su.
Tổng cộng đã có 351 giải pháp sử dụng hiệu quả.
Năng lượng được thực hiện từ năm 2010 đến năm hai nghìn mười bảy.
Trong đó, doanh nghiệp nhiều nhất có tới 96 giải pháp.
Những giải pháp này đều được đánh giá là có hiệu quả, tiết kiệm năng lượng với thời gian hoàn vốn ngắn từ 2 đến 4 năm.
Giải nhất hạng mục giải pháp sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả tiêu biểu của công ty cổ phần lương thực thực phẩm Colusa Miliket.
Và giải nhất hạng mục giải pháp sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, độc đáo và sáng tạo của công ty cơ điện lạnh Bách Khoa.
Thuộc tập đoàn Polico, tập đoàn hàng đầu Việt Nam trong lĩnh vực cơ nhiệt điện lạnh.
Ngoài ra, ban tổ chức đã trao 2 giải nhì, 3 giải ba và giải khuyến khích cho các doanh nghiệp đạt thành tích xuất sắc về sử dụng hiệu quả năng lượng trong công nghiệp.
Hôm nay tại Hải Phòng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Nam Triệu, Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam đã hạ thủy thành công tàu hàng 56.200 tấn NT04 mang tên Trường Minh Si.
Đây là con tàu lớn đầu tiên được hạ thủy trong năm 2018, tàu dài 190 m, rộng 32,2 m, cao mạn 18,1 m, mớn nước tối đa 12,7 m, trọng tải toàn phần 56.200 tấn.
Tàu có 5 hầm hàng với tổng dung tích 71.800 mét khối, nắp hầm hàng vận hành bằng thủy lực và 4 cẩu có sức nâng 30 tấn.
Tàu được đóng mới cho công ty cổ phần công nghiệp tàu thủy Đông Bắc.
Theo thiết kế của IHI.
Marine United Inc Nhật Bản, dự kiến sau 3 tháng sẽ bàn giao cho khách hàng đưa vào khai thác và sử dụng.
Trong phần tin quốc tế, thông điệp liên bang 2018 nhấn mạnh mục tiêu xây dựng nước Mỹ an toàn và mạnh mẽ.
Hơn 80 người có mặt trên tàu của Kiribati mất tích ở Thái Bình Dương.
Thưa quý vị, sáng nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đọc bản thông điệp liên bang năm 2018 trước lưỡng viện Quốc hội với chủ đề xây dựng một nước Mỹ an toàn, mạnh mẽ và tự hào.
Nội dung bài phát biểu quan trọng này đề cập đến nhiều vấn đề khác nhau trong chương trình hành động mà vị chủ nhân Nhà Trắng hứa hẹn sẽ thực hiện trong thời gian tới.
Sau khi nhấn mạnh vào những khó khăn mà nước Mỹ đã phải trải qua như những đợt thiên tai khắc nghiệt hay những vụ xả súng đẫm máu.
Gây ám ảnh và chia rẽ trong lòng nước Mỹ. Tổng thống Donald Trump đã kêu gọi tất cả các nghị sĩ của Đảng Cộng hòa và Dân Chủ bỏ qua những mâu thuẫn và khác biệt để tìm kiếm điểm chung.
Thúc đẩy tình đoàn kết và thống nhất trong lòng người dân, cùng nhau xây dựng một nước Mỹ an toàn, mạnh mẽ và đầy tự hào.
Mọi công dân nước Mỹ, dù các bạn ở đâu, đến từ đâu, thì đây là một thời điểm của các bạn.
Tôi muốn nói về tương lai chúng ta sắp có.
Cả chúng ta là một, một dân tộc và một gia đình Mỹ.
Chúng ta có chung nhà, chung trái tim, chung vận mệnh và chung lá cờ Mỹ vĩ đại.
Một trong những điểm nổi bật ở thông điệp liên bang năm nay là vấn đề nhập cư.
Tổng thống Trump cho rằng chính sách nhập cư hiện hành vẫn còn lỗ hổng.
Khi mà những tay buôn bán ma túy tràn vào Mỹ, làm gia tăng số lượng súng đạn, tội phạm băng nhóm và cướp đi sinh mạng của người dân.
Ông đề nghị các nghị sĩ lưỡng đảng tại hai viện quốc hội.
Thông qua các đạo luật mới sửa đổi luật di trú và đưa ra những hỗ trợ khác.
Nhằm đối phó, ngăn chặn tội phạm và các phần tử khủng bố xâm nhập vào Mỹ.
Tôi kêu gọi Quốc hội Mỹ đóng lại những lỗ hổng chết người.
Những lỗ hổng đã tạo điều kiện cho tội phạm xâm nhập vào đất nước ta.
Chúng tôi đã đề xuất một luật mới nhằm sửa đổi luật nhập cư của chúng ta.
Và hỗ trợ cho cơ quan thực thi di trú và hải quan, Cục Tuần tra biên giới.
Để chuyện này không tái diễn thêm một lần nữa.
Nhà lãnh đạo Mỹ vạch ra kế hoạch nhập cư 4 điểm.
Trong đó có xây dựng bức tường dọc biên giới với Mexico và chấm dứt sổ số thẻ xanh.
Chương trình cấp thị thực ngẫu nhiên cho người nhập cư mà không cân nhắc đến năng lực.
Chuyên môn và mức độ an toàn đối với người dân Mỹ.
Cũng nhân dịp này, Tổng thống Mỹ trình ra một dự luật trị giá ít nhất 1,5 nghìn tỷ đô la.
Để cải thiện cơ sở hạ tầng trên toàn nước Mỹ.
Về vấn đề quốc phòng, Tổng thống Trump đề xuất hiện đại hóa.
Và tái xây dựng kho vũ khí hạt nhân nhằm gia tăng sức mạnh răn đe trước bất cứ hành động gây hấn nào.
Ông cũng cho biết sẽ xem xét lại việc mở cửa trở lại nhà tù quân sự tại vịnh Guantanamo.
Chúng ta phải hiện đại hóa và xây dựng lại kho vũ khí hạt nhân của mình.
Mà ta hy vọng rằng sẽ không bao giờ phải sử dụng tới chúng, đủ mạnh để ngăn chặn bất kỳ động thái gây hấn nào.
Có thể một ngày nào đó trong tương lai.
Các quốc gia trên thế giới sẽ cùng nhau loại trừ vũ khí hạt nhân.
Kết thúc bản thông điệp liên bang đầu tiên, Tổng thống Trump đã nhấn mạnh sự cống hiến của người dân Mỹ đối với thế giới.
Qua việc thúc đẩy các thành tiệu về khoa học khám phá.
Ông bày tỏ tin tưởng đó là những người đã xây dựng nền đất nước này.
Và đó sẽ là những người sẽ đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Anh Theresa May đã đến thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm kéo dài 3 ngày tại Trung Quốc.
Với mục tiêu thảo luận để hai nước ký một thỏa thuận tự do thương mại.
Giúp các doanh nghiệp của Anh có thể làm ăn hợp tác hiệu quả tại quốc gia đông dân nhất thế giới.
Đây được xem là nước đi của chính phủ Anh nhằm chuẩn bị cho thời hậu Brexit.
Thời điểm mà Anh có thể tự do chọn bước đi cho riêng mình.
Trong chuyến thăm 3 ngày tại Trung Quốc, Thủ tướng Anh sẽ có các cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Thủ tướng Lý Khắc Cường với mong muốn tranh thủ được lợi thế trong cuộc chạy đua quốc tế.
Giúp các doanh nghiệp Anh tham gia vào lĩnh vực dịch vụ đang.
Triển bùng nổ tại Trung Quốc trong bối cảnh Brexit.
Phát biểu với báo giới trước đó, Thủ tướng Anh khẳng định còn rất nhiều điều phải làm trong thời gian tới.
Nhưng ngay lúc này là phải ngăn chặn được những rào cản có thể xuất hiện đối với thương mại, mở cửa các thị trường.
Bà May bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp của Anh có thể đầu tư, kinh doanh tốt hơn tại Trung Quốc.
Ngoài ra, bà May cũng bác bỏ những lời kêu gọi từ chức khi tuyên bố bà không phải là người bỏ cuộc.
Và có nhiệm vụ lâu dài là đem đến một thỏa thuận Anh rời EU và cải cách trong nước.
Các nhà chức trách xác nhận có hơn 80 người trên một chiếc tàu của Kiribati mất tích.
Tại vùng biển Thái Bình Dương hồi tuần trước.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã tìm thấy được 7 người còn sống sót.
Theo Trung tâm Điều phối Cứu hộ New Zealand hỗ trợ tìm kiếm tàu MV Buratioi mất tích.
Giới chức Kiribati đã xác nhận thông tin trên.
Theo đó, trong số hơn 80 người có mặt trên tàu này có 5 thành viên thủy thủ đoàn.
Khi tàu rời khỏi đảo Norati đến Betio.
Lần cuối cùng tàu liên lạc được với đất liền là vào ngày khởi hành 18 tháng 1.
Đến ngày 28 tháng 1, máy bay của lực lượng không quân New Zealand đã tìm thấy 7 người sống sót.
Đang lênh đênh trên một chiếc xuồng cao su.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ được cho là sẽ gặp nhiều khó khăn.
Do khu vực tàu mất tích ở rất xa ngoài khơi.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương.
xem phim này hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để theo dõi các bài hát mới nhất